Ngày 15 tháng 4 tại thủ đô Phnom Penh, Câu lạc bộ Doanh nghiệp Việt Nam tại Campuchia đã trao tặng.
Chính phủ Hoàng gia Campuchia số tiền hơn 11.000 đô la Mỹ nhằm góp phần vào công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Hiện có khoảng hơn 200 doanh nghiệp Việt Nam đang làm ăn tại Campuchia với số vốn đăng ký hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Qua hơn 10 năm xây dựng và phát triển, nhiều doanh nghiệp của Việt Nam đã có chỗ đứng vững chắc trên nhiều lĩnh vực.
Trước đó tại Phnom Penh, Bộ Y tế Campuchia cũng đã tiếp nhận trang thiết bị y tế viện trợ của Chính phủ Nhân dân Việt Nam.
Bao gồm quần áo bảo hộ, khẩu trang y tế, khẩu trang kháng khuẩn, hệ thống xét nghiệm cùng bộ xét nghiệm dịch COVID-19.